Và theo thông tin chúng tôi có được thì ngay trong đêm ngày hôm qua và sáng sớm ngày hôm nay.
Nhiều địa phương tại miền Trung đã phải hứng chịu mưa lớn lên đến hàng trăm mm.
Huyện ở các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Có nguy cơ xảy ra ngập lụt và cơn bão số 5 cũng đã gây ra một số thiệt hại ban đầu.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, suốt ngày 11 tháng 9, Đà Nẵng liên tiếp có mưa lớn đã khiến cho nhiều tuyến phố.
Và các tuyến quốc lộ cửa ngõ ra vào thành phố ngập sâu trong biển nước.
Trên đường Yết Kiêu nối về cảng Tiên Sa, quận Sơn Trà, một số phương tiện đã phải quay đầu vì có đoạn ngập gần 1 mét.
Tại Thừa Thiên Huế, bão số 5 đã gây mưa to gió mạnh, làm hàng chục nhà dân trên địa bàn đã bị tốc mái do gió mạnh và lốc xoáy.
Tại huyện Phong Điền, do gió mạnh lốc xoáy làm tốc mái 21 nhà dân tại các xã Điền Hòa, Phong Hải, Phong Xuân, Phong Hiền.
Hiện lực lượng xung kích địa phương cùng với các gia đình đang tiến hành khắc phục hậu quả.
Mưa lũ do ảnh hưởng của cơn bão số 5 cũng đã gây thiệt hại về cơ sở vật chất và sản xuất nông nghiệp tại 5 huyện của tỉnh Kon Tum.
Gồm Đắc Rây, Con Rẫy, Đắc Hà, Tu Mơ Rông và Đắc Tô.
Trên tuyến quốc lộ 24 đi qua huyện Con Rẫy, quốc lộ 40B đi qua huyện Tumorong, tỉnh lộ 673 Đắc Tả đi xã Ngọc Linh, huyện Đắc Lây.
Cùng một số tuyến đường liên thôn liên xã ở địa phương này đã xuất hiện tình trạng ngập sâu và sạt lở ta luy dương, gây khó khăn cho việc đi lại của người dân.
Tại huyện Đắc Tô thì khoảng 20 hecta lúa nước, hoa màu và cây công nghiệp ven sông Đắc Tử Can, sông Đắc Poco.
Thuộc địa phận hai xã Đắc Trăm, Văn Lem và thị trấn Đắc Tô đã bị ngập úng do nước dâng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại